Phiếu huy động tiền của nhà đầu tư của các công ty thành viên thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ khách sạn Tân Hoàng Minh, tập đoàn Tân Hoàng Minh. Kết quả điều tra xác định.
Trong thời gian từ tháng 7 năm 2021 đến tháng 3 năm 2022, Đỗ Anh Dũng và các cá nhân thuộc Tập đoàn Tân Hoàng Minh đã có hành vi gian dối sử dụng 3 công ty thành viên gồm công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư bất động sản Ngôi Sao Việt, công ty.

trần hồng sơn chủ tịch hội đồng quản trị công ty cổ phần đầu tư và dịch vụ khách sạn solay
Phạm về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản theo Điều 174 Bộ Luật Hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2017. Các bị can gồm Đỗ Anh Dũng, Chủ tịch Hội đồng thành viên kiêm Tổng Giám đốc Tập đoàn Tân Hoàng Minh; Đỗ Hoàng Việt, Phó Tổng Giám đốc Công ty Trách nhiệm hữu hạn Thương mại Dịch vụ Khách sạn Tân Hoàng Minh; Nguyễn Mạnh Hùng, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Trách nhiệm hữu hạn Đầu tư Bất động sản Ngôi sao Việt, Phó Tổng Giám đốc Công ty Trách nhiệm hữu hạn Thương mại Dịch vụ Khách sạn Tân Hoàng Minh. Trần.
Hồng Sơn, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Đầu tư và Dịch vụ Khách sạn Soleil, Phó Tổng Giám đốc Công ty Trách nhiệm Hữu hạn Thương mại Dịch vụ Khách sạn Tân Hoàng Minh. Nguyễn Khoa Đức, Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Giám đốc Công ty Cổ phần Cung điện Mùa Đông.
Lê Văn Thịnh, Phó Tổng Giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn Thương mại Dịch vụ Khách sạn Tân Hoàng Minh.
Phùng Thế Tính, nguyên giám đốc Trung tâm Tài chính Kế toán, Công ty trách nhiệm hữu hạn Thương mại Dịch vụ Khách sạn Tân Hoàng Minh.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thi hành lệnh bắt tạm giam đối với các bị can nêu trên.
Để đảm bảo hoạt động bình thường của công ty, ông Đỗ Anh Dũng đã ủy quyền cho ông Đỗ Hoàng Minh, Phó Tổng Giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn Thương mại Dịch vụ Khách sạn Tân Hoàng Minh, điều hành tập đoàn Tân Hoàng Minh.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tập trung lực lượng để điều tra làm rõ hành vi phạm tội của các bị can, mở rộng vụ án và thu hồi tài sản.
Thưa quý vị, vào chiều qua, một người trong vụ 4 công nhân mắc kẹt do ngạt khí ga dưới cống ngầm đã tử vong tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Quảng Ninh.
Nạn nhân là một người dân 55 tuổi, công nhân của công ty cổ phần môi trường đô thị Hạ Long.
Đây là người bị nặng nhất trong 4 người bị mắc kẹt và bị hôn mê sâu.
Sau khi cấp cứu tại bệnh viện.
Trước đó vào chiều ngày 4 tháng 4, nhóm công nhân thuộc công ty cổ phần môi trường đô thị Hạ Long thi công khu vực trạm bơm hố thu gom nước thải.
Tại công viên Hoa Hạ Long, phường Bạch Đằng, thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh.
Trong quá trình nạo vét cống thấy một đồng nghiệp bị ngất, cả ba công nhân còn lại xuống ứng cứu và đều bị choáng ngất.
Khoảng 15 phút sau, cả bốn công nhân được lực lượng cứu hộ thuộc phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an tỉnh Quảng Ninh đưa lên khỏi hố nước và chuyển đến Bệnh viện Đa khoa tỉnh Quảng Ninh để cấp cứu.
Giả vờ mua hàng, tiếp cận nạn nhân, ra tay rất nhanh bất ngờ.
Một nhóm cướp gồm 4 đối tượng vừa bị công an huyện Đức Trọng phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh Lâm Đồng bắt giữ.
Trước đó vào ngày 12 tháng 3, nhóm đối tượng gồm Thái Hoàng Trung 27 tuổi.
Lê Văn Thanh Sang, 25 tuổi, cùng trú tại huyện Di Linh, Trần Minh Bảo Châu, 23 tuổi, trú tại thành phố Bảo Lộc.
Và Đặng Thanh Long, 25 tuổi, trú tại tỉnh Ninh Thuận tới ăn sáng tại quán bún ngã ba Phi Nôm, xã Hiệp Thạnh, huyện Đức Trọng.
Thấy chủ quán đeo một sợi dây chuyền vàng lớn, các đối tượng trên đã bàn bạc thống nhất cùng nhau cướp sợi dây chuyền của chủ quán rồi lên xe tẩu thoát.
Sợi dây chuyền trên được nhóm cướp đem lên thành phố Đà Lạt bán cho một tiệm vàng với giá 7,1 triệu đồng.
Tại cơ quan công an, nhóm trên khai nhận còn thực hiện hàng loạt các vụ cướp giật tài sản khác trên địa bàn huyện Đức Trọng.
Đơn Dương, Di Linh, thành phố Đà Lạt và thành phố Bảo Lộc.
Riêng tại huyện Đức Trọng, ngoài hai vụ cướp giật trên, nhóm này còn thực hiện một vụ cướp giật tài sản trên đường Thống Nhất.
Ngoài tiền, vàng, xe máy, cơ quan công an đã thu giữ nhiều bình xịt hơi cay, mã tấu, đại đao mà các đối tượng mang theo để cướp tài sản.
Hiện vụ án đang được đấu tranh mở rộng.
Hai đường dây mua.
Bán vận chuyển trái phép chất ma túy liên tỉnh xuyên quốc gia vừa bị công an tỉnh Lào Cai triệt phá, bắt 3 đối tượng, thu giữ 11 bánh heroin.
Ngày 4 tháng 4 tại khu vực thôn Nậm Siêu, xã Bản Việt, huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai, lực lượng công an đã phát hiện bắt quả tang hai đối tượng là Cư Chiếu.
Chú tại tỉnh Tuyên Quang và Hờ Thị Sày, chú tại tỉnh Yên Bái đang có hành vi mua bán vận chuyển trái phép 6 bánh heroin.
Hai đối tượng khai nhận đã mua số ma túy trên về cất giấu tại nhà.
Sau đó tìm khách để bán kiếm lời ăn tranh lệch từ 20 đến 40 triệu đồng một bánh.
Tuy nhiên, khi di chuyển đến địa điểm giao hàng đã hẹn tại khu vực biên giới thì bị lực lượng trinh sát phát hiện bắt giữ.
Trước đó, ngày 2 tháng 4, tại khu vực thôn An San, xã Cốc San, thành phố Lào Cai, Công an thành phố Lào Cai cũng đã phát hiện bắt quả tang.
Pàng A Phay, trú tại tỉnh Điện Biên, đang vận chuyển trái phép 5 bánh heroin.
Tại cơ quan công an, Phàng A Bay khai nhận đã móc nối với một khách hàng tại thành phố Lào Cai và thống nhất bán 5 bánh ma túy trên với giá 720 triệu đồng.
Tuy nhiên khi di chuyển tới địa phận thôn An San, xã Cốc San, thành phố Lào Cai, Bay đã bị lực lượng trinh sát bắt giữ.
Thưa quý vị, học sinh quay trở lại trường học trực tiếp, đây có lẽ là điều được mong chờ nhất và thậm chí là nhiều người còn chia sẻ vui rằng đây là ngày giải phóng phụ huynh.
Vâng, cùng với hàng triệu học sinh trên cả nước thì Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã có văn bản chấp thuận đề xuất của Sở Giáo dục Đào tạo về việc cho trẻ từ lớp 1 đến lớp 6.
Thuộc 30 quận huyện tại thành phố đi học trực tiếp từ ngày hôm nay, mùng 6 tháng
Trước đó, 3 tuần đầu của tháng 2 thì học sinh tiểu học và lớp 6 ở ngoại thành Hà Nội đã được trở lại trường, tuy nhiên sau đó đã phải tạm dừng vì số ca nhiễm tăng nhanh.
Học sinh từ lớp 1 đến lớp 6 ở 12 quận nội thành thì cũng đến trường học trực tiếp từ ngày 21 tháng 2.
Tuy nhiên thì thời điểm đó do thời tiết khắc nghiệt và tỷ lệ phụ huynh đồng thuận chưa cao nên Ủy ban nhân dân thành phố đã quyết định tạm hoãn.
Vì vậy, thời điểm này, việc mở cửa trường học đón học sinh quay trở lại trường được rất mong chờ. Con rất hào hứng.
giờ thì mọi người mở cửa trường đón học sinh trở lại trường được rất mong chờ
Nên là chúng tôi mong muốn được rằng là dịch bệnh thì là mau chóng được kiểm soát để các con có thể đến trường vui vẻ.
Vui mừng, phấn khởi. Việc được đi học đến trường vào thời điểm này được nhiều phụ huynh và học sinh đều mong chờ.
Hà Nội là địa phương cho học sinh ở nhà với quy mô lớn và thời gian lâu nhất cả nước.
Để mở cửa, UBND tp Hà Nội yêu cầu trường học phải đạt yêu cầu an toàn trong phòng chống covid mười chín.
Theo hướng dẫn liên ngành của Sở Y tế, Sở Giáo dục và Đào tạo, xây dựng kế hoạch diễn tập và xử lý khi ghi nhận F tại trường.
Vệ sinh và khử khuẩn trước và sau buổi học.
Trong quá trình học sinh trở lại trường, nếu tình hình dịch bệnh phức tạp và không đảm bảo an toàn.
Ban chỉ đạo chống dịch cấp quận huyện sẽ xem xét và quyết định có tiếp tục học trực tiếp hay không.
Vâng thưa quý vị, câu chuyện cho trẻ quay trở lại trường luôn là vấn đề nóng trong thời gian gần đây.
Có ý kiến cho rằng chỉ còn hơn một tháng nữa là kết thúc năm học thì có nên cho trẻ đến trường hay là tiếp tục học online.
Thế nhưng cũng có ý kiến cho rằng một ngày trẻ đến trường bằng 10 buổi trẻ học tại nhà.
Vậy thì làm sao để trẻ học được an toàn? Liệu việc mở cửa trường học có bền vững hay không hay là lại nay mở mai đóng?
Nhiều vấn đề đang được đặt ra đòi hỏi cần phải xây dựng một cơ chế chính sách đồng bộ.
Làm sao để việc mở cửa trường học không phải là kiểu chống đánh xuôi kèn thổi ngược?
Sau đây mời quý vị cùng lắng nghe những bình luận phân tích của thạc sĩ.
Lưu Thị Minh Hường, Phó Viện trưởng Viện Nghiên cứu Giáo dục Phát triển Tiềm năng Con Người, Giám đốc Trung tâm Nghiên cứu và Phát triển Giáo dục Sớm.

Khi mà đón học sinh quay trở lại trường. Vậy thì theo bà, vấn đề cốt lõi nằm ở đâu để học sinh đến trường một cách an toàn đấy ạ? Thực tế thì Bộ Giáo dục cũng như là Bộ Y tế đã có một cái sự phối hợp để ra.

Và bạn ấy về thôi, còn trường thì vẫn hoạt động bình thường. Nếu như cái quy trình nó đã rõ ràng rồi thì các trường cứ làm theo đúng những cái quy định, những cái quy trình đó của Bộ Giáo dục và Bộ Y tế thì chắc chắn rằng là nó sẽ không còn xảy ra những cái sự lúng túng đó nữa. Vâng, có một vấn đề mà hiện nay cũng rất là nhiều ý kiến đang được quan tâm, đó là chúng ta sẽ tổ chức học như thế nào khi các
Bởi vì rõ ràng là sau một thời gian dài các con học online thì việc mà học trực tiếp chắc chắn là sẽ có những cái khó khăn nhất định đối với lại là từ phía học sinh, từ phía giáo viên, nhà trường và thậm chí là cả phụ huynh, họ cũng sẽ bị áp lực một phần nào đấy khi mà con họ quay trở lại việc mà học trực tiếp. Vậy thì theo bà, chúng ta cần phải có những cái giải pháp như thế nào và những vấn đề nào đang được đặt ra? Vậy thì đối với những cái vấn đề mà mang tính của cả ngành đó.
Như là mình đã đề cập, như là cái việc là thiếu các cơ sở thì đóng cửa.
Thiếu giáo viên, các cái cơ sở vật chất của các cái trường thì nó cũng bị xuống cấp.
Và nó cần phải được đầu tư.
Và những cái điều đó thì là những thứ mà chúng ta sẽ cần phải có một cái thời gian lâu dài.
Bởi vì không phải ngay và luôn chúng ta có thể giải quyết được những cái vấn đề đó.
Của các từng trường một thì chúng ta sẽ thấy rằng là khi mà quay trở lại.
Thì đương nhiên cái vấn đề giáo viên là chúng ta phải bằng mọi cách để chúng ta có đủ lượng giáo viên.
Nó có thể là một số những cái bộ môn mà hoạt động cần trực tiếp.
Như là những cái bộ môn về thể chất hay là một số cái bộ môn mà chúng ta.
Các giáo viên không được có cơ hội để mà dạy thì có thể.
Là sẽ bị thiếu giáo viên ở những phần đó, khắc phục dịch vụ để mà hỗ trợ thêm cho các con.
Ví dụ như ở bán trú này, dịch vụ xe bus này.
Thì tất cả những cái đó là phải khởi động lại hoàn toàn.
Và đôi khi nó sẽ khó khăn cho các trường.
Bởi vì có thể rằng là người ta đã chấm dứt những cái hợp đồng đó rồi.
Và bây giờ lại phải làm lại từ đầu.
Và đối với các con, khi các con quay trở lại trường thì đúng là nó mất hết những cái nề nếp cũ.
Kể cả cái giấc ngủ hay là những cái thói quen về học bài.
Và nó có một cái lỗ hổng về mặt kiến thức khi mà các con học online.
Thiếu cái sự tập trung và làm việc trực tiếp với giáo viên.
Thì rõ ràng là nó sẽ khó khăn hơn trong cái việc hiểu bài.
Và nó sẽ có một cái lỗ hổng kiến thức.
Thì mình vẫn nghĩ rằng là đối với các con thì chúng ta hãy xác định rằng là.
Chấp nhận cái lứa học sinh này của các con.
Chắc chắn nó sẽ có một cái sự thiếu hụt nhất định.
Về mặt kỹ năng, về mặt kiến thức so với những cái lứa học sinh trước đó.
Và các con thì chúng ta sẽ chấp nhận rằng là chúng ta sẽ không đòi hỏi quá cao.
Quá căng thẳng.
Bởi vì thực tế là các con đã chịu hai cái năm ở nhà nó quá căng thẳng rồi.
Cũng là một cái phần mà các giáo viên cũng quay trở lại để đánh giá.
Nhìn nhận lại xem là các kiến thức, các kỹ năng của con đang đạt được đến đâu.
Vì vậy cho nên trong cái giai đoạn đầu tiên này thì mình nghĩ rằng là.
Hãy tập trung vào cảm xúc của cả thầy cô và của các con.
Để cho mọi người quay trở lại cảm giác được cái sự hạnh phúc khi quay trở lại trường.
Và làm thế nào đấy để mỗi một ngày đến trường là một ngày vui.
Chứ không phải là các con đã căng thẳng như thế kia rồi.
Và quay trở lại trường thì các cô lại phải chạy theo một cái mục tiêu.
Về mặt chuyên môn đầu ra của độ tuổi là các con phải đạt được những cái như thế này như thế này.
Thì nó rất là căng thẳng và đôi khi nó sẽ làm những cái áp lực quay ngược trở lại.
Vậy thì còn dưới góc độ của phụ huynh thì theo nhìn nhận dưới góc độ của bà.
Thì các phụ huynh cần phải có một cái tâm lý sẵn sàng như thế nào để phối hợp với các nhà trường?
Cũng như là học sinh, là con của mình khi mà đến trường vào trong những cái thời điểm này ạ?
Thực tế thì vẫn có hai luồng phụ huynh có những cái ý kiến trái chiều nhau.
Với những cái phụ huynh mà họ hào hứng, họ rất mong mỏi được đưa con đến trường.
Và với những cái phụ huynh đó thì rất là dễ dàng thôi.
Bởi vì họ sẽ cố gắng phối hợp với nhà trường để có thể đưa con đến trường được tốt.
Và có những đối tượng phụ huynh thì vẫn còn đang lo ngại về việc đấy là.
Khi con đến trường thì có thể sẽ gặp rất là nhiều những cái khó khăn.
Đặc biệt khi con chưa tiêm phòng covid thì con có thể bị mắc nhiễm.
mọi người đã có được một cái lộ trình để mà điều trị cũng như là cách ly
Để mà điều trị cũng như là cách ly.
Cũng như xử lý những cái đó rồi thì mọi người hãy yên tâm và tin tưởng vào nhà trường.
Hãy cân nhắc cái điều đó xem là cái gì lợi hơn.
Về lâu về dài thì rõ ràng rằng là cái việc các con bị ở nhà.
Nó sẽ bị ảnh hưởng rất là dài đến tương lai.
Còn về mặt gọi là ngắn hạn thì chúng ta sẽ thấy rằng chúng ta bảo vệ được con.
Nhưng bảo vệ được trong bao lâu? Không chủ quan nhưng mà chúng ta cũng sẽ luôn luôn.
Đón nhận rằng là con có thể sẽ bị mắc Covid ở bất cứ thời điểm nào chúng ta con đến trường.
Vâng, chúng ta sẽ cùng hy vọng là trong thời gian tới thì việc mà học sinh.
Quay trở lại trường sẽ được.
Đảm bảo một cách an toàn và duy trì điều độ để cho mỗi ngày đến trường.
Như bà vừa chia sẻ đó là mỗi ngày là đến trường của trẻ là một ngày vui.
Cảm ơn bà đã dành thời gian đến với Vấn đề và Chính sách ngày hôm nay.
Vâng thưa quý vị, vui mừng nhưng cũng thận trọng, băn khoăn lo lắng.
Bởi tình hình dịch bệnh covid 19 vẫn còn khó đoán định.
Mỗi phụ huynh sẽ có những tâm trạng khác nhau khi mà trẻ quay trở lại trường học.
Thế nhưng một điều cũng phải nhìn nhận thẳng thắn rằng.
Việc để trẻ ở nhà quá lâu thì cũng sẽ dễ dẫn tới những hệ lụy.
Như là trầm cảm, mệt mỏi, chán nản vì phải học online.
Vâng, vì vậy sự sẵn sàng của phụ huynh, kịch bản ứng phó chủ động của nhà trường.
Cơ quan quản lý và tâm lý của trẻ, đây sẽ là những nút thắt quan trọng.
Để việc đến trường của trẻ thực sự được an toàn.
Vấn đề chính sách cũng xin được tạm dừng tại đây.
Và tiếp theo xin mời quý vị cùng đến với cụm tin chính sách đáng chú ý.
Thông tin từ Bộ.
Y tế cho biết, dự kiến từ ngày 15 tháng 4, người dân đã tiêm chủng khai báo chính xác thông tin.
Và đã được các cơ sở tiêm chủng nhập dữ liệu lên hệ thống tiêm chủng.
Xác thực đúng thông tin với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư sẽ được cấp hộ chiếu vaccine.
Hộ chiếu vaccine sẽ được hiển thị trên ứng dụng sổ sức khỏe điện tử PC Covid.
Hoặc tra cứu trên cổng thông tin điện tử của Bộ Y tế.
Đối với những người dân chưa được cấp hộ chiếu vaccine là do thiếu hoặc sai thông tin.
Cần liên hệ với cơ sở tiêm chủng để được bổ sung cập nhật.
Tuyến cao tốc huyết mạch Thành phố Hồ Chí Minh Long Thành Dầu Giây, Nội Bài Lào Cai, Đà Nẵng Quảng Ngãi.
Sẽ thu phí không dừng ETC từ quý 3 năm 2022.
Đại diện Tổng công ty Đầu tư Phát triển Đường cao tốc Việt Nam VEC cho biết.
Đơn vị đang chuẩn bị đấu thầu thuê dịch vụ thu phí không dừng tại ba cao tốc nói trên.
Các tuyến này có lưu lượng giao thông lớn, việc thu phí không dừng sẽ giúp phương tiện di chuyển nhanh.

Cao tốc Cầu Rẽ Ninh Bình cũng sẽ trang bị thêm 12 làn không dừng.
Trước diễn biến phức tạp của dịch COVID-19, thực hiện chỉ đạo của chính phủ, năm 2020.
Năm 2020, Bộ Tài chính đã trình Chính phủ, trình Ủy ban Thường vụ Quốc hội ban hành hai nghị quyết.
Quy định giảm 30% mức thuế bảo vệ môi trường đối với nhiên liệu bay.
Để tiếp tục hỗ trợ cho ngành hàng không phục hồi và phát triển.
Trên cơ sở đánh giá hiệu quả, tác động của hai nghị quyết.
Nêu trên, Bộ Tài chính đã báo cáo Chính phủ trình Ủy ban Thường vụ Quốc hội ban hành nghị quyết số 13/2021.
Cụ thể, tại nghị quyết số 13 đã tăng mức giảm thuế bảo vệ môi trường đối với nhiên liệu bay.
Từ 30% lên 50% và thời gian giảm được thực hiện cho đến hết năm 2025.
Tiếp theo mời quý vị cùng điểm qua một số thông tin đáng chú ý.
Trên các báo số ra sáng nay.
Báo Kinh tế và Đô thị số ra ngày hôm nay đăng tải bài viết có nhan đề.
Là để học sinh tiểu học lớp 6 Hà Nội đến trường, các trường học đã chuẩn bị chu đáo.
Nội dung bài viết đề cập đến việc vào sáng nay hơn 1 triệu học sinh thủ đô.
Thuộc khối tiểu học và lớp 6 được đến trường học tập sau một thời gian dài học trực tuyến.
Cả hệ thống chính trị, ngành giáo dục và đào tạo và toàn xã hội đã chung sức chung lòng.
Để chuẩn bị các điều kiện tốt nhất cho ngày đón các em trở lại trường.
Song song với việc tích cực chuẩn bị mọi điều kiện về bếp ăn, cơ sở vật chất.
Đối tác cung cấp thực phẩm để triển khai cho học sinh học hai buổi một ngày và ăn bán trú tại trường.
Ngay trong chiều và tối ngày 5 tháng 4, các nhà trường đã họp xin ý kiến cha mẹ học sinh.
Về nội dung trên, do cần thêm thời gian rà soát chuẩn bị nên trong một vài ngày đầu đi học trở lại.
Các trường thống nhất tạm thời chưa tổ chức ăn bán trú mà sẽ bắt đầu thực hiện từ đầu tuần tới.
Tức là sau kỳ nghỉ lễ Giỗ Tổ Hùng Vương.
Các vi phạm liên quan tới chứng khoán, phát hành trái phiếu doanh nghiệp hay bất động sản.
Cần tiếp tục kiểm tra, ngăn chặn và xử lý để lành mạnh hóa thị trường.
Quan điểm trên được Thủ tướng Phạm Minh Chính nêu tại hội nghị trực tuyến về kinh tế xã hội.
Phân bổ giải ngân vốn đầu tư công ngày 5 tháng 4.
Thông tin đăng tải trên báo điện tử Vietnamnet.
Thủ tướng nêu rõ thời gian qua, một vấn đề nổi lên là tình hình vi phạm pháp luật liên quan đến.
Bất động sản, thị trường chứng khoán, phát hành trái phiếu doanh nghiệp.
Vừa qua, Chính phủ, Thủ tướng đã chỉ đạo cơ quan chức năng tiến hành một số biện pháp ngăn chặn.
Phát hiện, xử lý kịp thời và tiếp tục thanh tra, kiểm tra, giám sát, điều tra những vấn đề có liên quan.
Để làm lành mạnh thị trường.
Vì vậy, Thủ tướng yêu cầu nắm sát tình hình, tăng cường giám sát, thanh tra, kiểm tra.
Phòng chống tham nhũng lãng phí tiêu cực, nhất là ngăn chặn, phát hiện, xử lý kịp thời.
Các vi phạm trong lĩnh vực bất động sản, thị trường chứng khoán, phát hành trái phiếu doanh nghiệp.
Môi trường xăng dầu, rà soát phát hiện các lỗ hổng về cơ chế chính sách để điều chỉnh phù hợp.
Báo Lao động số ra sáng nay đăng tải bài viết có nhan đề "Sốt đất có thể tiếp tục diễn ra".
Nội dung bài viết đề cập đến khảo sát mới nhất của Công ty Cổ phần Báo cáo Đánh giá Việt Nam.
Vietnam Report.
Năm 2020, tình trạng sốt đất vẫn có thể tiếp tục xảy ra, nhưng với xác suất thấp hơn.
Nguyên nhân là bởi hiện tại các thông tin về quy hoạch hạ tầng vẫn mang nặng tính đồn đoán.
Và việc thổi giá bất động sản bằng các chiêu thức thiếu lành mạnh vẫn chưa có chế tài xử phạt.
Cụ thể, theo báo cáo này thì thị trường bất động sản sẽ có xu hướng tăng trưởng ở hầu hết các phân khúc.
Trong đó, phân khúc bất động sản công nghiệp, đất nền, nhà ở có nhiều khả năng là tăng trưởng mạnh nhất.